chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Kim Thị Chan Tha đón xe từ sáng sớm, đi từ Trà Vinh lên thành phố Hồ Chí Minh để tham gia phiên tòa. Ông ngoại thì.
Ở nhà lo cho mấy đứa nhỏ. Đây là bản án từng gây xôn xao dư luận. Bản án sơ thẩm nhận định do cần tiền trang trải cho cuộc sống gia đình, Nhung bàn với Tuấn có 4 con chung nhưng không đăng ký kết hôn, tìm gia đình hiếm muộn có điều kiện kinh tế khá để chuyển giao con út, lấy tiền nuôi ba con còn lại của họ.
Nhung và Tuấn lên mạng giao tìm người theo yêu cầu trên thì được Nguyễn Hữu Dương liên hệ.
Chiều ngày 4 tháng 12 năm 2022, Nhung và Tuấn giao con như thỏa thuận và nhận 18 triệu đồng từ Dương.
Vụ việc được phát hiện, các bị cáo bị truy tố.
Và đưa ra xét xử.
Hồi tháng 1 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Nhung và Tuấn lần lượt 10 và 13 năm tù cùng về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Tòa cũng xác định Dương không có việc làm ổn định, nảy sinh ý định mua bán trẻ sơ sinh để kiếm tiền.
Song khi vụ việc được đưa ra xét xử, cơ quan tố tụng xác định Dương mắc bệnh dẫn đến mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi, cần áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Do đó, đến khi nào người này khỏi bệnh mới bị xem xét trách nhiệm.
Mới đây, khi có mặt tại tòa, bị cáo ngồi thu mình một góc tại sảnh chờ của phòng xử.
Không ai ngờ rằng người phụ nữ trẻ này là mẹ của bốn đứa con, là bị cáo trong vụ án gây xôn xao dư luận với tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Bị cáo bật khóc nức nở khi có người hỏi đến chuyện bán con.
Bị cáo phủ nhận việc bán con.
Lúc đó vợ chồng chỉ vì quá nghèo, con lại đông, chồng là lao động chính.
Nhưng cũng không đủ ăn nên chỉ muốn tìm gia đình hiếm muộn để tặng cho họ nuôi.
Mong rằng con mình có cuộc sống tốt hơn, được đi học đàng hoàng.
Hiện Nhung ở quê đi gói bánh thuê và phụ đám tiệc.
Ai kêu gì làm đó.
Ông ngoại mấy đứa vốn sức khỏe yếu nhưng dạo này cũng đã đi bán thêm vé số để phụ kinh tế cho gia đình.
Khi nói về tương lai, Nhung lại đưa tay gạt nước mắt.
Nếu vợ chồng đi tù rồi, ông bà ngoại thì già yếu, mấy đứa nhỏ sẽ ra sao?
Chỉ mong tòa xem xét.
Để bản thân có cơ hội cố gắng đi làm lo cho mấy đứa con.
Luật sư Phạm Văn Thọ, người bào chữa cho bị cáo nhấn mạnh, căn cứ hồ sơ vụ án, lời khai của bị cáo.
Thì ý thức chủ quan của bị cáo thời điểm đó chỉ đơn giản là muốn tặng con cho người khác để có cuộc sống tốt hơn.
Chuyện tiền nong trong cáo trạng nêu là do Nguyễn Hữu Dương gợi ý và tự đưa cho Nhung Tuấn.
Chứ Nhung Tuấn không đề cập đến chuyện tiền bạc.
Hôm sau, Dương xuống Trà Vinh nhận bé TN.
Cũng chính Dương nói với Nhung.
Trò xin lại 2 triệu để mua sữa cho bé và Nhung đồng ý.
Hiện bé gái tên N được giao cho Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Trà Vinh chăm sóc.
Theo quyết định của hội đồng xét xử.
Ba đứa con còn lại của Nhung đang được cha mẹ ruột của Nhung chăm sóc.
Xót thương cho hoàn cảnh của các cháu bé.
Những ngày qua đã có nhiều nhà hảo tâm phối hợp với ngành chức năng địa phương đến hỗ trợ gia đình.
Ông Lê Văn Nghiệm, Giám đốc Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Trà Vinh cho biết.
Hiện sức khỏe của cháu bé tốt và phát triển bình thường.
Trung tâm cũng tạo điều kiện để gia đình cháu bé đến thăm.
Trung tâm cũng sẵn sàng nhận nuôi dưỡng ba cháu bé còn lại nếu gia đình có yêu cầu.
Chia sẻ về hoàn cảnh hiện tại.
Bà Kim Thị Chan Thà, mẹ bị cáo Nhung cho biết.
Từ ngày gia đình con gái vướng vào lao lý thì mọi kinh tế gia đình.
Đều dựa vào tiền bán vé số dạo của người chồng tật nguyền.
Vì bà phải nghỉ việc lượm trái bàng để ở nhà chăm ba cháu.
Cũng liên quan đến vấn đề mua bán.
Trẻ em, ngày 12 tháng 8 năm 2023.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây mua bán trẻ sơ sinh.
Và tạm giữ một phụ nữ khi đang mua một bé trai.
Cụ thể, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ Lê Hồng Anh.
Sinh năm 1987, ngụ quận 4 tp hcm, do có hành vi mua bán trẻ sơ sinh.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện đối tượng sử dụng nickname Kim Thảo Lê.
Sau này xác định là Lê Hồng Anh.
Lên mạng xã hội Facebook và Zalo thường xuyên đăng tải nội dung cho nhận con nuôi.
Lê Hồng Anh vào các hội nhóm kín cho nhận con nuôi để tìm các trường hợp.
Sản phụ mang thai gần đến ngày sinh nhưng không muốn nuôi con.
Hồng Anh xin trẻ và gợi ý về việc sẽ bồi dưỡng một số tiền bù đắp thiệt hại về sức khỏe.
Mặt khác, Hồng Anh cũng thông qua các trang mạng xã hội để tìm người hiếm muộn.
Muốn nhận con nuôi để bán đứa trẻ vừa xin dưới hình thức môi giới cho nhận con nuôi.
Để thuận lợi hoạt động, tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Hồng Anh thuê phòng trọ tại khu vực vắng vẻ kín đáo, nuôi dưỡng các sản phụ chờ ngày sinh.
Để bàn giao con hoặc làm nơi nuôi dưỡng trẻ trước khi bán cho gia đình hiếm muộn.
Ngoài ra, Hồng Anh còn dùng thủ đoạn báo mất giấy tờ tùy thân của các sản phụ khi nhập viện.
Khai báo gian dối thông tin để bệnh viện cấp giấy chứng sinh không đúng thông tin thật.
Nhằm hợp pháp hóa khai sinh cho các gia đình hiếm muộn khi mua trẻ.
Ngày 25 tháng 7 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 1.
Bắt giữ Hồng Anh khi đang mua bán một trẻ sơ sinh với NTTT sinh năm 2004, LTH sinh năm 1976, mẹ T, quê Bến Tre.
Tại cơ quan công an, NTTT và LTH khai nhận, ngày 28 tháng 6 năm 2023, T sinh bé trai nặng 2,9 kg.
Tại một bệnh viện trên địa bàn tỉnh Bến Tre và được bệnh viện cấp giấy chứng sinh.
T đặt tên cho bé nhưng gia đình không đồng ý cho làm lại khai sinh.
Do đang sống cùng cha mẹ ruột, lệ thuộc kinh tế và gia đình không đồng ý cho nuôi con.
Ngày 1 tháng 7 năm 2023, T làm thủ tục gửi con ở cơ sở bảo trợ xã hội ngoài công lập ở huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Sau đó sử dụng tài khoản Facebook bình luận muốn cho con ruột trên hội nhóm Facebook.
Ngày 24 tháng 7 năm 2023, Hồng Anh chủ động nhắn tin.
Với T muốn nhận bé nhưng T yêu cầu gửi tiền bồi dưỡng là 16,5 triệu đồng.
Chiều ngày 25 tháng 7 năm 2023, khi Tê cùng mẹ ruột giao cho bé cho Hồng Anh để nhận tiền trước số 154 Trần Hưng Đạo.
Phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1 thì bị cơ quan công an triệu tập.
Công an đã tạm giữ khẩn cấp Lê Hồng Anh, riêng T và bà Hát do hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Không đủ điều kiện nuôi dưỡng chăm sóc bé, chưa đủ cơ sở xử lý nên sẽ tiếp tục điều tra làm rõ.
Hiện tại Công an tp Hcm.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân quận 1 đã hoàn tất thủ tục chuyển giao con của T đến Trung tâm Bảo trợ xã hội Tp Hcm để chăm sóc nuôi dưỡng.
Trước đó, vào ngày 2 tháng 11 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 8 bị can có liên quan về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi và làm giả, sử dụng tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan chức năng xác định các đối tượng trong đường dây mua bán trẻ em.
Khai nhận thực hiện 31 vụ, công an xác định được 7 vụ, trong đó có người bán cả con ruột của mình.
Tám đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Ngọc Như sinh năm 1993, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thị Mai sinh năm 1997, quê Tiền Giang, Chu Thị Cúc Phương sinh năm 1982, quê Khánh Hòa.
Và Nguyễn Thị Thùy Dương sinh năm 2001 quê Bạc Liêu, Nguyễn Thị Kim Loan sinh năm 1989.
Và Lê Thị Ngọc Thắm, sinh năm 2000, quê Long An.
Nguyễn Thị Ngọc Mai sinh năm 1997, quê Bến Tre và Châu Gia Hân sinh năm 2004, quê Đồng Tháp.
Ngoài ra, cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để khởi tố đối với 16 đối tượng có liên quan.
Như người mua trẻ sơ sinh sử dụng giấy tờ giả để hợp thức hóa nguồn gốc các bé.
Trước đó, thông qua công tác nắm địa bàn, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phát hiện.
Một đường dây mua bán trẻ em trên địa bàn.
Một đối tượng nữ tên Trúc sử dụng Zalo là Thiên Trúc, thường xuyên tiếp cận những nhân viên y tá.
Điều dưỡng bệnh viện phụ sản để lấy thông tin, đồng thời chủ động tìm những phụ nữ đang mang thai.
Để khám hoặc những người phụ nữ mới sinh con tại bệnh viện nhưng không muốn nuôi con do hoàn cảnh khó khăn.
Lầm lỡ hoặc lý do khác.
Sau khi tiếp cận, đối tượng này sẽ đặt vấn đề xin nuôi hoặc mua lại những đứa bé mới sinh.
Hoặc chuẩn bị sinh và sẽ bồi dưỡng cho mẹ bé một khoản tiền nhất định.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Triệt phá đường dây mua bán trẻ em trên.
Cảnh sát xác định người phụ nữ tên Trúc là Như Ngọc.
Khoảng 16 h ngày 16 tháng 8 năm 2022, trên đường DT 744 thị trấn Dầu Tiếng, huyện Dầu Tiếng.
Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Giao thông và Công an huyện Dầu Tiếng đã chặn một ô tô biển số.
Tp hcm, bắt giữ đối tượng Như đang mang trẻ sơ sinh chuẩn bị mang đi bán.
Tang vật còn có hai giấy phân tích xác nhận ADN, một giấy chứng sinh được Như đặt làm giả.
Từ lời khai của Như, công an đã bắt giữ lần lượt các đối tượng có liên quan đến vụ án.
Qua đấu tranh, Như khai thực hiện thành công 5 vụ mua bán trẻ sơ sinh, trong đó có một lần Như tự bán.
Con mới đẻ do mình sinh ra và làm nhiều giấy tờ giả theo nhu cầu của khách mua.
Cúc Phương khai thực hiện 24 vụ và Nguyễn Thị Thùy Dương thực hiện 2 vụ.
Trong đó một vụ bán con đẻ của chính mình.
Đặc biệt, ngoài việc môi giới để kiếm lời thì Phương còn tổ chức dịch vụ nuôi đẻ.
Nếu các bà mẹ mang bầu có nhu cầu bán con thì Phương sẽ tập hợp tại nhà của mình ở.
Thôn 10 xã Nam Bình, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông để nuôi chờ đến ngày sinh.
Sau khi bé lọt lòng, Phương đem bán ngay mà không cần biết mục đích của người mua là gì.
Tại thời điểm bị bắt giữ, trong nhà Phương đang nuôi 4 thai phụ.
Quá trình điều tra mở rộng đến nay, ban chuyên án đã xác định và mời làm việc được hơn 16 người.
Người bán tất cả đều thừa nhận hành vi của bản thân, đồng thời ban chuyên án đã tìm và xác định.
Được 7 bé sơ sinh đã bị bán. Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Bình Dương điều tra mở rộng. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi.
Tới quý vị và các bạn. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.